Thực hiện công văn số 1386 của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Gửi Chủ tịch Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người bệnh, người cao tuổi và thực hiện khai báo y tế điện tử.
Hiện nay nhiều địa phương đã triển khai quyết liệt và có các hình thức quản lý chặt chẽ.
Sức khỏe người cao tuổi trong bối cảnh dịch bệnh.
Theo đó, các địa phương thống kê và lập danh sách quản lý chặt chẽ sức khỏe người cao tuổi.
Đặc biệt người có các bệnh lý nền và những đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh khác.
Khuyến cáo và thông báo cụ thể tới các gia đình, hạn chế tối đa để các đối tượng này ra ngoài.
Khu vực công cộng, tiếp xúc với người khác.
Tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, ngay khi nhận được công văn của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19, ngành y tế thành phố đã nhanh chóng triển khai tới các cấp.
Trên địa bàn thì đối với ngành y tế của chúng tôi đấy thì bắt đầu triển khai cái thực hiện chăm sóc sức khỏe.
Khám sàng lọc sức khỏe và đo thân nhiệt cho 100% nhân dân trên địa bàn có mặt tại địa bàn thành phố.
Trong đó thì chúng tôi chú trọng chăm sóc, khám sức khỏe, sàng lọc cho những người cao tuổi.
Với những cái trường hợp này thì chúng tôi cũng đến từng hộ gia đình kiểm tra thân nhiệt.
Đồng thời thì hỏi tiền sử bệnh tật và chúng tôi cũng chú trọng đến cái phần đo huyết áp.
Và khám sàng lọc về đường hô hấp. Hiện nay thì trên địa bàn thành phố thì có trên 2.700.
Những cái trường hợp mà mắc bệnh mãn tính thì chúng tôi cũng đã theo dõi, lập hồ sơ sức khỏe toàn dân.
Những người cao tuổi tại đây được khuyến cáo khi có vấn đề về sức khỏe phải liên hệ ngay với y tế xã, phường, bác sĩ gia đình.
Trong trường hợp thật sự cần thiết, cấp cứu mới đến cơ sở y tế để khám chữa bệnh.
Và luôn sử dụng khẩu trang, sát khuẩn tay nếu như ra ngoài.
Đối với những cái cụ mà có những cái tiền sử bệnh nền thì chúng tôi đã có danh sách và có số điện thoại của cán bộ y tế.
Để các bác cao tuổi có cần sự hỗ trợ thì sẽ điện liên hệ.
Và đồng thời chúng tôi cũng đến tổ chức đến khám và tư vấn cho các cụ cao tuổi.
Các cô ở phòng y tế đến kiểm tra hỏi thăm sức khỏe.
Rồi động viên chúng tôi là cố gắng trong nhà không được đi ra ngoài nhiều.
để bảo đảm sức khỏe của bệnh covid này
nó ảnh hưởng rất nhiều đến người dân
Ảnh hưởng rất nhiều đến người già.
Người cao tuổi thường có sẵn một số bệnh như tim, huyết áp, ung thư, đái tháo đường.
Hơn nữa khi tuổi cao, khả năng phòng chống lây nhiễm dịch suy giảm.
Vì vậy, người cao tuổi cần chủ động tăng cường sức khỏe bản thân.
Bằng cách vệ sinh cơ thể, đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Rửa tay sau khi sử dụng tất cả các dịch vụ tại nơi công cộng.
Tập thể dục nơi kín gió, bảo đảm chế độ dinh dưỡng đầy đủ, hợp lý.